Liên quan đến vụ xe khách lao xuống vực ở tỉnh Kon Tum, sáng nay 11 tháng 7, lãnh đạo tỉnh Kon Tum cùng các lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường, đưa người bị nạn đi cấp cứu, bảo vệ hiện trường, phân luồng giao thông.
Theo thông tin ban đầu, xe khách 48 chỗ biển kiểm soát 36B02232 của nhà xe Minh Thắng do Mai Hải Nam, quê Thanh Hóa điều khiển đi từ Bắc vào, khi đến huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Xe chạy theo quốc lộ 14C vào huyện Ia H'Drai, khi đến địa điểm trên bị tai nạn giao thông, xe rơi xuống vực sâu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động người và phương tiện để tiến hành công tác cứu hộ cứu nạn, đồng thời đưa các bệnh nhân bị thương đi cấp cứu.
Chúng tôi hiện tại bây giờ là huy động toàn bộ cái nhân lực để cứu chữa bệnh nhân cho nó hết tất cả những cái nguy hiểm qua cho từng bệnh nhân một.
Rồi sau đó là từng từng từng ca một chúng tôi sẽ giải quyết theo cái chuyên ngành riêng của từng ca để cho họ khỏi bệnh.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, tỉnh Kon Tum đã hỗ trợ các nạn nhân tử vong 5 triệu đồng, bị thương 2 triệu đồng để hỗ trợ cho các gia đình.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Con Tum tích cực điều tra làm rõ.